tại nhiều điểm công cộng các khu vui chơi rất nhiều người không đeo khẩu trang thậm chí vô tư tụ tập đông người

Tập huấn cho đội ngũ là nhân viên của mình là có cái tinh thần chia sẻ, động viên, hỗ trợ cho du khách bị F0. Tuy vậy, do hầu hết người dân đều đã mắc COVID-19 nên đang xuất hiện những tâm lý chủ quan với dịch bệnh. Tại nhiều điểm công cộng, các khu vui chơi, rất nhiều người không đeo khẩu trang, thậm chí vô tư tụ tập đông người. Vâng ạ, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo nhiều khả năng sẽ tiếp tục xuất hiện các biến thể mới nếu như các quốc gia tiếp tục tiêm mũi tăng cường cho công dân nước họ thay vì chia sẻ vaccine với những nước có nhiều người chưa được tiêm bất kỳ mũi vaccine phòng COVID nào. Còn
Tại Việt Nam, tỷ lệ tiêm chủng đạt mức cao nhưng vẫn cần phải tiếp tục bao phủ đối với các đối tượng có nguy cơ cao. Vậy chúng ta cần phải chuẩn bị kỹ lưỡng nhằm chủ động kiểm soát rủi ro, bảo đảm thích ứng an toàn linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Ngay sau đây, phóng viên INTV có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cố vấn cao cấp, Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Vâng thưa ông, thì hiện nay các hoạt động đã mở cửa trở lại theo tinh thần là thích ứng linh hoạt, kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19 theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Tuy nhiên thì hiện nay số ca mắc mới vẫn gia tăng do biến thể BA.2 của biến chủng Omicron vẫn còn gia tăng mạnh.
Vậy thì ông có thể cho biết là.
Biến chủng này nó nguy hiểm ra sao ạ?
Riêng về cái Covid 19, Sars CoV 2 thì nó cũng phải đến mấy chục biến chủng khác nhau.
Nhưng người ta quan tâm tới những cái biến chủng người ta gọi là biến chủng đáng quan ngại.
Ví dụ như là chúng ta đã chứng kiến biến chủng alpha, thế rồi biến chủng beta, rồi gamma, thế rồi delta, delta dịch xảy ra ở thành phố Hồ Chí Minh, thế rồi hiện nay là omicron.
Thế thì cái của Omicron thì đặc biệt là nó lây lan nhanh hơn.
Nhiều so với các cái biến chủng trước đây.
Ví dụ như lây lan nhanh hơn của Delta là khoảng 30%.
Thế và cái việc mà Omicron thì nó cũng qua hai cái biến chủng rồi.
Nghĩa là biến chủng BA.1 và hiện nay là BA.2 ở Việt Nam.
Và cái chủng BA.1 cũng chủng BA.2 là nó đang lưu hành và chiếm cái ưu thế trên ở Việt Nam mà nó thay thế cái chủng Delta trước đây.
Thế và hiện nay ở trên thế giới thì các bạn biết là nó lại còn xuất hiện thêm.
Cái biến chủng là biến chủng XE là nó lai giữa cái biến chủng BA.1 và BA.2.
Phần lớn là những cái ca bệnh thì nó có những cái không triệu chứng này hoặc triệu chứng nhẹ này, bởi vì chúng ta cũng đã tiêm vaccine.
Thế nên tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng không nên lo lắng quá nhưng mà cũng không chủ quan.
Bởi vì rằng là nó lây lan nhanh như thế mà nếu như chúng ta không kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nó dẫn tới những hiện tượng quá tải hệ thống.

dẫn tới cái việc mà bệnh nhân không có thể trở lại

Mà đấy là cái mà không mong muốn, và cái tinh thần nghị quyết của 128 là làm sao chúng ta chấp nhận có những ca nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng cái số mắc nó không cao quá và không bị chuyển nặng nhiều.
Không quá tải hệ thống y tế và không để tử vong cao.
Như ông vừa chia sẻ thì có thể thấy là biến chủng Omicron thì nó sẽ thay đổi theo từng giai đoạn phải không ạ?
Tuy nhiên thì trong thời gian gần đây, khi mà mọi hoạt động văn hóa kinh tế đã bình thường trở lại.
Thì người dân tham gia các hoạt động thì cũng còn khá chủ quan.
Tại nơi công cộng thì nhiều người dân còn không đeo khẩu trang cơ.
Vậy ông có suy nghĩ nhìn nhận như thế nào về vấn đề này ạ?
Có những lúc mà chúng ta bị một cái gọi là tôi muốn nói nguy cơ cao mà chúng ta không tránh khỏi được.
Cái thứ hai là mắc rồi nhưng mà nó lại là tái nhiễm.
Và kể cả cái việc mà chúng ta đã tiêm vaccine, nó vẫn cứ có thể là những người nhiễm.
Và khi nhiễm đấy thì nó không phải ai cũng nhẹ như tôi nói.
Mà cũng có.
Những cái người mà nó lại chuyển nặng và cũng gây tử vong.
Kể cả trẻ em nó gọi là chúng ta gọi là cái hội chứng MIS-C.
Thế rồi có những cái người bệnh nền, người già, rồi những người chưa tiêm vaccine.
Thế thì khi anh mắc thì anh lại cũng là cái nguồn lây.
Thế nên là nếu như chúng ta mà để lây lan quá nhiều trong một cái thời gian ngắn.
Trong một khoảng thời gian chắc chắn nó sẽ bị quá tải bệnh viện.
Và khi quá tải bệnh viện thì những cái bệnh nhân mà cần can thiệp y tế thì không được can thiệp.
Can thiệp.
Tế kịp thời và dẫn tới những cái số tử vong tăng lên.
Và vừa qua chúng ta chứng kiến rằng là có nhiều những cái trường hợp mà cái giai đoạn đầu các bạn biết là không tiếp cận kịp với y tế.
Thế rồi những cái người mà nhiễm Covid 19 chưa có cái kinh nghiệm.
Chưa có cái hiểu biết về cái vấn đề mà tự điều trị, tự cách ly tại nhà.
Nên nó cũng đã dẫn tới những cái việc mà quá tải hệ thống y tế.
Nên cho rằng là với cái việc mà chúng ta có thể mắc mà dẫn tới những cái hậu quả.
Và một cái hậu quả rằng là nhẹ cũng phải là nhiều lúc cũng phải nghỉ việc.
Và cũng mệt mỏi sau khi bị nhiễm, rồi nặng thì chúng ta lại phải vào viện, vân vân.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta không nên có một cái tư tưởng chủ quan.
Covid 19 hiện nay vẫn chưa có quyết định của Bộ Y tế trở về nhóm B.
Và tổ chức y giới vẫn cứ cảnh báo rằng là chúng ta vẫn phải thực hiện tốt các cái biện pháp phòng bệnh.
Để làm sao ấy là càng hạn chế bị nhiễm, càng hạn chế.
Bị lây lan ra cộng đồng càng nhiều thì càng tốt.
Thưa ông thì hiện nay Bộ Y tế cũng đang chuẩn bị các cái kế hoạch.
Để mà tiếp tục tiêm nhắc lại cho các trường hợp đủ điều kiện ở mũi 3 và mũi 4.
Là một chuyên gia về y tế dự phòng thì ông có thể cho biết là cái vai trò của vaccine covid mười chín.
Thì nó sẽ hiệu quả ra sao trong cái việc mà tiêm nhắc lại để phòng bệnh ạ?
Người ta cho rằng là sau khi tiêm hai mũi vaccine thì cái miễn dịch một thời gian.
Thì miễn dịch của cơ thể chúng ta cũng giảm đi.
Và người ta tiêm tiếp cái mũi bổ sung hoặc là mũi nhắc lại mà chúng ta vẫn gọi là mũi ba.
Thì cái việc đáp ứng miễn dịch nó lại tăng lên và cái việc bảo vệ.
Chống cái sự lây nhiễm và đặc biệt cái sự chuyển nặng.
Và tử vong nó nhập viện nó giảm đi rất nhiều.
Và cái việc tiêm mũi 3 người ta thấy rằng là nó tốt hơn cả đối với những cái biến chủng Omicron.
Việc mà tiêm vaccine là vô cùng cần thiết.
Và Bộ Y tế hiện nay cũng như là chính phủ đang khuyến cáo.
Chúng ta phải nhanh chóng đẩy nhanh cái việc mà tiêm vaccine cho những người mà chưa được tiêm chủng.
Rồi những cái người mà trước kia là trì hoãn thì cần phải tiêm cho đủ.
Và đặc biệt là tiêm cái mũi bổ sung cũng như là cái mũi nhắc lại.
Thế còn cái việc tiêm mũi 4 thì hiện nay chúng ta đang có thể là tiến tới tiêm những cái đối tượng có nguy cơ trước.
Đối tượng nguy cơ ví dụ như đối tượng bệnh viện, người trong bệnh viện rồi nhân viên y tế.
Hoặc là những cái đối tượng mà người già, người bệnh nền, vân vân.
Thì chúng ta theo cái sự chỉ đạo của.
Bộ Y tế để chúng ta làm sao chúng ta tiêm được vaccine đạt tỷ lệ cao.
Cũng trong thời gian gần đây, các quốc gia ở Tây Âu thì đang bùng phát mạnh mẽ dịch bệnh trở lại.
Các ca nhiễm nặng cũng như là ca mắc mới thì gia tăng liên tục.
Ông có cho rằng đó là bài học mà Việt Nam cần phải chủ động có những cái phương pháp mà ứng biến kịp thời?
Đặc biệt là vai trò của ngành y tế ạ.
Vâng, trước tiên ta phải phân tích là cái dịch nó bùng phát ở Tây Âu.
Thì nhất là vào những cái đối tượng mà chưa tiêm vaccine.
Thế rồi vấn đề là tái nhiễm.
Người bị rồi vẫn bị tái nhiễm.
Và vấn đề ở đây nữa là các bạn biết là chủng Omicron nó lây lan rất nhanh.
Mà trong khi chúng ta lại nới lỏng.
Và thậm chí các cái việc mà hành vi cá nhân, một số dự phòng cá nhân này cũng chủ quan.
Ví dụ như không phải bắt đeo khẩu trang rồi cho các cái hoạt động đông người rồi vân vân.
Thế thì dịch nó bùng phát lên.
Và chứng tỏ rằng như vậy là dịch nó vẫn diễn biến rất phức tạp và vấn đề khó lường.
Và nên là chúng ta chưa thể nói rằng là chúng ta thả lỏng và buông trôi một cách nó hoàn toàn được.
Mà chúng ta vẫn phải thực hiện các cái biện pháp để làm sao là chúng ta kiểm soát được dịch.
Mà tôi nói ở phần trên là chấp nhận có ca nhiễm cộng đồng.
Chấp nhận có sự lây lan.
Nhưng vấn đề là không để quá tải hệ thống y tế.
Vấn đề là không để tử vong cao.
Cái đó là cái quan trọng.
Có thể thấy trong thời gian vừa qua thì các cái ca nhiễm Covid-19 đều có những cái diễn biến khác nhau.
Và ít nhiều thì cũng ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe và công việc.
Vậy thì ông có khuyến cáo như thế nào tới người dân trong cái việc mà chủ động phòng chống dịch bệnh?
Để không chủ quan với dịch bệnh covid 19.
Từ đó thì đảm bảo được sức khỏe cũng như là cuộc sống của gia đình và cộng đồng xã hội ạ.
Ai đã trải qua nhiễm người ta cũng thấy rằng là cái triệu chứng nó mệt mỏi hơn cúm.
Chứ không phải rằng là nó cũng nhẹ nhàng.
Thế rồi vấn đề rằng là tái nhiễm.
Thế rồi những cái vấn đề này là nguồn lây cho người khác.
Ví dụ như trong một gia đình này.
Một cái người bị nhiễm thì nếu như mà lây cho trẻ em thì trẻ em nó không được đến trường.
Nếu mà lây cho nhất là người già, người bệnh nền thì nguy cơ tử vong của những cái người mà mắc bệnh, người mắc bệnh nền và những người già thì tử vong lại cao hơn.
Thì đấy là rất nguy hiểm.
Nên cho rằng như vậy chúng ta không nên chủ quan.
Nới lỏng đồng bộ như thế.
Nhưng phải dự phòng đồng bộ.
Dự phòng đồng bộ là trong mỗi một khâu nào đó chúng ta phải thực hiện cái dự phòng.
Ví dụ như khách sạn phòng bệnh như thế nào.
Nhập cảnh được vào nào.
Khu vui chơi giải trí.
Vui chơi giải trí thì phải phòng bệnh như thế nào.
Chứ không nếu mà nó lây ra một cái chuỗi nào đó thì nó đứt gãy chuỗi sản xuất.
Và chúng ta thực hiện tốt cái 5K này.
Không những chỉ phòng bệnh tốt cho SARS CoV 2 mà còn phòng bệnh cho cả các bệnh hô hấp khác.
Một lần nữa thì cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà ông vừa chia sẻ thì ngành y tế cũng như là người dân.
Và các cơ quan chức năng liên quan sẽ chủ động hơn trong việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 ạ.
Thưa quý vị, Thủ tướng yêu cầu các biện pháp ổn định thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Và đây là một trong những chính sách mới đáng chú ý.
Trong cụm tin vắn dưới đây.
Thủ tướng Chính phủ vừa có điện yêu cầu các biện pháp đảm bảo thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định.
Lành mạnh, minh bạch, an toàn và phát triển bền vững.
Trong đó yêu cầu các doanh nghiệp niêm yết, doanh nghiệp phát hành và các thành viên của thị trường chủ động công bố thông tin theo đúng quy định.
Không để xảy ra các vi phạm về công bố thông tin gây ảnh hưởng đến tâm lý thị trường.
Bộ Công an chủ trì phối hợp chặt chẽ với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Tăng cường công tác nắm tình hình thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác, gây mất an ninh, an toàn thị trường.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành vừa có văn bản yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Và Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Etc tại các dự án đường cao tốc do VEC quản lý. Phó Thủ tướng yêu cầu các đơn vị hoàn thành đúng tiến độ theo chỉ đạo của Chính phủ, Quốc hội.
Có biện pháp xử lý trách nhiệm của cá nhân, tập thể có liên quan nếu để chậm tiến độ nêu trên, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện trước ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Ubnd tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị tiếp tục thanh tra, kiểm tra, tăng cường quản lý về thuốc điều trị COVID-19.
Đồng thời lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc, tăng cường thanh tra, kiểm tra hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh dược.
Các cơ sở kinh doanh dược phải tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật trong mua bán thuốc nói chung và điều trị COVID-19 nói riêng, phải niêm yết giá và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết kê khai.
Hướng dẫn đầy đủ cho người dân về sử dụng thuốc, thực hiện đầy đủ các yêu cầu thực hành tốt thuốc trong kinh doanh dược và các quy định khác trong kinh doanh dược. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Trên các báo số ra sáng nay. Hướng dẫn đăng ký nguyện vọng xét tuyển vào trường Công an Nhân dân trên cổng dịch vụ tuyển sinh được đăng tải chi tiết trên báo Công an Nhân dân online. Theo hướng dẫn tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2022 vừa được Bộ Công an ban hành, thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo địa phương nơi cư trú.
Riêng thí sinh xét tuyển vào các trường công an nhân dân còn phải đăng ký tại công an cấp huyện và tương đương theo hộ khẩu, thường trú hoặc nơi đóng quân.
Công an các đơn vị địa phương hướng dẫn thí sinh bao gồm cả chiến sĩ nghĩa vụ tại ngũ, học sinh trường văn hóa không đủ điều kiện xét tuyển đại học Công an Nhân dân nhưng có nguyện vọng xét trung cấp Công an Nhân dân.
Khai phiếu đăng ký xét tuyển Đại học Công an Nhân dân, đăng ký dự tuyển vào một tổ hợp môn, một mã bài thi của một ngành của một trường Công an Nhân dân.